Phú Yên hiện có 8 dự án điện mặt trời áp mái công suất từ 100 kW đến 1.000 kW được đấu nối vào lưới điện.
Cùng với đó, ngày càng có nhiều dự án điện mặt trời áp mái công suất nhỏ do người dân đầu tư lắp đặt.
Điều này đang dẫn đến nguy cơ công ty điện lực Phú Yên khó có thể giải tỏa hết công suất điện từ các dự án này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo công ty điện lực Phú Yên, các đường dây trạm biến áp hết công suất đấu nối là 18 suất tuyến.
Nhiều nhất là tại huyện miền núi Sơn Hòa với 6 xuất tuyến đường dây trung áp. Trạm 110 kV Sơn Hòa hiện tại là công suất là 25 MVA, mà các chủ đầu tư đăng ký thì khoảng 40, hơn 40 MW peak, thì cái khả năng quá tải là rất là lớn. Để được giải tỏa công suất của các nhà đầu tư mà để triển khai thì cần phải nâng cái công suất của cái trạm biến áp này. Tuy nhiên thì phụ thuộc vào.
Cũng theo công ty điện lực Phú Yên, hiện các hạng mục đầu tư thuộc dự án Zika chỉ đáp ứng được một phần giải tỏa công suất.
Vì vậy rất cần có sự đầu tư nhiều hạng mục khác về lâu dài.

Để bảo đảm cung cấp điện an toàn liên tục, góp phần trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.